Vào ngày hôm nay, Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thanh Long đã ký văn bản hỏa tốc gửi Chủ tịch UBND các tỉnh thành phố về việc tăng tốc độ và diện bao phủ tiêm vaccine phòng COVID-19.
Theo đó, nhằm khống chế dịch nhanh chóng, việc đẩy nhanh tốc độ tiêm chủng là hết sức cần thiết trong giai đoạn hiện nay.
Bộ Y tế đề nghị Chủ tịch UBND các tỉnh, thành phố chỉ đạo các đơn vị liên quan tổ chức tiêm chủng cho tất cả trường hợp từ 18 tuổi trở lên trên địa bàn.
Ưu tiên tiêm chủng cho lực lượng y tế tuyến đầu, người cao tuổi, các trường hợp có bệnh lý nền.
Theo đúng chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ và các quyết định của Bộ Y tế về việc ban hành kế hoạch triển khai chiến dịch tiêm vaccine COVID-19.
Và đẩy nhanh việc tăng độ bao phủ tiêm chủng. Các địa phương cũng huy động tối đa các lực lượng tham gia tiêm chủng.
Bao gồm cả y tế nhà nước và tư nhân, các bệnh viện, cơ sở khám chữa bệnh, y tế của các ngành, tổ chức tiêm tại các cơ sở.
Thông báo thời gian và địa điểm tiêm để người dân tham gia đầy đủ, đúng giờ và không tập trung đông người tại một thời điểm.
Sắp xếp thời gian theo dõi sau tiêm chủng phù hợp.
Bộ Y tế cũng lưu ý tại các khu vực phong tỏa, chính quyền địa phương căn cứ số lượng người dân để bố trí các điểm tiêm chủng cố định hoặc là lưu động.
Phù hợp, tránh để người dân phải di chuyển đến các khu vực khác khi tham gia tiêm chủng.
Tiếp tục đẩy mạnh việc áp dụng nền tảng hồ sơ sức khỏe điện tử để quản lý và theo dõi tiến độ tiêm chủng.
Bộ Y tế đề nghị Chủ tịch UBND các tỉnh thành phố xem xét quyết định hình thức tổ chức triển khai tiêm chủng phù hợp với tình hình dịch bệnh.
Và coi công tác tiêm chủng là nhiệm vụ ưu tiên cấp bách trong tình hình hiện nay.